Tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam tổ chức hội nghị Bộ trưởng Hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 10.
Đây là hội nghị có tầm quan trọng lớn và lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước vui mừng chào đón toàn thể mọi người đến dự hội nghị Bộ trưởng Hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 10 tại Việt Nam.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết, với thế và lực sau hơn 30 năm đổi mới, đây là lúc Việt Nam có thể đóng góp thiết thực hơn nữa cho hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương, mang lại những lợi ích thiết thực cho hợp tác xã và người dân.
Việc tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế và xây dựng nhiều chương trình hợp tác với nhiều liên đoàn hợp tác xã thành viên, trong đó Việt Nam là minh chứng sinh động cho sự phát triển kinh tế hợp tác xã của hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương và các nước trong khu vực.
Hội nghị Bộ trưởng Hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương sẽ diễn ra từ ngày 18 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 để các đại biểu trong và ngoài nước thảo luận về nhiều vấn đề nhằm gắn kết hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương lại gần nhau hơn để đối mặt với những thách thức mới trong việc thực hiện các mục tiêu của hội là phát triển bền vững, chấm dứt đói nghèo, bảo vệ môi trường và đảm bảo sự thịnh vượng cho tất cả mọi người vào năm 2000.